Một trong những cách thức quản lý người khuyết tật trí tuệ hiệu quả là lao động trị liệu phục hồi chức năng với những việc làm phù hợp.
Và tại Phú Thọ, một số lớp học lao động thông qua các công việc cụ thể đã lần lượt được mở ra.
Trở thành một phương thức trị liệu mới mang lại hiệu quả cao, giúp người khuyết tật trí tuệ dần phục hồi tư duy, ý chí vươn lên hòa nhập cộng đồng.
Từng là giáo viên mầm non tại xã Thu Ngạc, huyện Tân Sơn, anh Trần Văn Đạo bị mắc bệnh tâm thần cách đây 20 năm.
Những năm bị mắc bệnh, anh trở nên hung hãn, đánh chửi vợ con, đốt nhà, buộc gia đình phải xích, nhốt.
Sau nhiều năm điều trị tại nhà không có dấu hiệu phục hồi, năm 2017 anh Đạo được gia đình đưa vào trung tâm để điều trị.
Qua hơn 2 năm điều trị tại đây, nhận thức của anh dần được phục hồi thông qua điều trị bằng hóa dược và lao động trị liệu.
Vào trung tâm này thì có học đan chiếu với phơi ván, trồng đồi, với trồng cây có múi.
Cây bưởi đấy.
Vào đây nó tỉnh táo, uống thuốc đầy đủ điều độ nó tỉnh táo thì là nghe cảm thấy nó công việc làm cũng thấy bình thường và thấy thoải mái hơn.
Trung tâm trợ giúp xã hội và phục hồi chức năng người tâm thần tỉnh Phú Thọ đang chữa trị, chăm sóc và phục hồi chức năng cho trên 180 bệnh nhân tâm thần.
Người dối loạn tâm trí và các đối tượng xã hội khác theo quy định của pháp luật.
Để tạo cơ hội cho người khuyết tật vươn lên, trung tâm đã mở nhiều lớp đào tạo nghề như đan chiếu trúc.
Phơi bóc ván gỗ, trồng rau, chăm sóc vườn cây dược liệu.
Nhờ đó, từ năm 2014 đến nay, trung tâm đã giúp trên 50 người bệnh tái hòa nhập cộng đồng, tự tin hơn trong cuộc sống.
Mục tiêu thì cũng mang tính xã hội là chính, bởi vì cái hiệu quả kinh tế có thể đem lại nó về giá trị thì nó không cao.
Thế nhưng cái mục tiêu về xã hội nó rất là lớn để họ cảm thấy họ không bị mặc cảm, họ không bị cảm thấy là mình bị thừa, bị xa lánh, bị kỳ thị.
Và họ vẫn cảm thấy là mình có ích cho xã hội.
Cho bản thân khi tham gia vào các hoạt động đấy thì phục hồi được cái chức năng tư duy của họ.
Cái suy nghĩ của họ rất là hiệu quả và rất là hữu ích đối với lại bệnh nhân tâm thần.
Tỉnh Phú Thọ hiện có khoảng 30 gia đình có người khuyết tật thuộc hộ nghèo cần được giúp đỡ.
Việc triển khai hiệu quả công tác chăm sóc người khuyết tật đã góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp, ngành và cộng đồng.
Trong việc thực hiện luật pháp, chính sách đối với người khuyết tật, tạo cơ hội bình đẳng cho họ trong tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản.
Phát huy khả năng của mình, tự lực trong cuộc sống.